Thưa quý vị, với hành vi giết người, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long cho biết đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Văn Hòa, sinh năm 1992, trú tại huyện Chợ Lách, tỉnh Bến Tre.
Theo hồ sơ của cơ quan điều tra, ngày 19 tháng 11, trên đường về nhà trọ ở xã Quới An, huyện Vũng Liêm, phát hiện thanh niên sinh năm 1983 chạy xe cùng chiều đã từng xảy ra mâu thuẫn trong việc làm ăn trước đó với mình.
Hòa đã ép xe dùng dao thủ sẵn đâm nạn nhân nhiều nhát vào bụng khiến nạn nhân phải đi cấp cứu tại bệnh viện.